Dù chưa bước vào cao điểm của dịch sốt xuất huyết, tuy nhiên hiện nay dịch sốt xuất huyết đã có những diễn biến hết sức phức tạp.
Số ca mắc ghi nhận hàng tuần tăng nhanh và diễn ra ở hầu khắp các huyện thị trong tỉnh Bình Phước.
Do đó, người dân không được chủ quan mà cần hết sức cẩn thận khi phát hiện dấu hiệu sốt kéo dài, nghi ngờ có liên quan đến sốt xuất huyết.
Khoa nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước thời điểm này lúc nào cũng có ca sốt xuất huyết đang điều trị nội trú.
Đáng chú ý là những ca bệnh này không chỉ xuất hiện ở khu vực trũng thấp, nhiều cây cối mà có cả bệnh nhân ở khu vực đông dân cư vốn được vệ sinh môi trường, nhà cửa sạch sẽ.
Theo đánh giá của các bác sĩ điều trị, sốt xuất huyết đang ngày càng có những diễn biến phức tạp hơn, từ nguồn lây nhiễm cho đến phác đồ điều trị.
Tuy nhiên, người dân cũng còn chủ quan với loại bệnh này.
Trong đó nhiều ca bệnh đến điều trị tại bệnh viện trong tình trạng sốt kéo dài đã 3 đến 4 ngày.
Do chưa có thuốc điều trị đặc hiệu nên công tác chữa bệnh gặp rất nhiều khó khăn, gây ra những biến chứng nghiêm trọng và phải chuyển lên tuyến trên để điều trị.
Như năm nay thì nó diễn biến nó nặng hơn các cái năm khác.
Với lại tình trạng bây giờ ví dụ như nó kéo dài như mọi năm thì nó chỉ vào các mùa thôi.
Nhưng bây giờ nó kéo dài cả quanh năm mà.
Nhưng mấy năm nay thì có bệnh kéo dài đến cả chục ngày.
Báo là hàng ngày các huyện thì đều báo cáo về cho trung tâm kiểm soát bệnh tật chứ không phải là hàng tuần nữa.
Và chính vì vậy chúng tôi phát hiện sớm các ổ dịch và tổ chức phòng chống tốt hơn.
Cho đến từ đầu năm đến nay thì chúng tôi đã tổ chức là tập trung là xử lý là 112 ổ dịch sốt xuất huyết.
Hiện sốt xuất huyết không có vaccine phòng bệnh và chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Nên chủ động phòng tránh bệnh vẫn là phương pháp tối ưu, đặc biệt là đối với những đối tượng chưa mắc bệnh nhưng sống trong vùng dịch.
Bên cạnh đó, khi có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh, người bệnh phải chủ động đến các cơ sở y tế để được khám.
Và điều trị kịp thời, tránh để bệnh nặng có thể gây ra biến chứng nghiêm trọng cho sức khỏe.